Những bàn tay gầy gò của những người thợ gắn gần cả cuộc đời mình với nghề truyền thống của quê hương.
Những tiếng cười nói lao xao cả những vùng quê yên ả.
Không khí lao động tất bật của những làng nghề đan đác truyền thống ở Kiên Giang.
Vẫn hối hả như để níu giữ hồn quê với nghề của cha ông truyền qua bao thế hệ.
Không chỉ được biết đến với địa danh du lịch nổi tiếng như đảo Ngọc Phú Quốc.
Hay là một trong những tỉnh có diện tích và sản lượng lúa lớn nhất đồng bằng sông Cửu Long.
Và nghề khai thác thủy hải sản xa bờ.
Tỉnh Kiên Giang còn có những làng nghề truyền thống hơn trăm năm tuổi.
Tại các xã như xã Minh Hòa, huyện Châu Thành, xã Phi Thông, thành phố Rạch Giá.
Hay xã Vĩnh Thuận.

Từ lâu đã nức tiếng với nghề đan đát tre trúc.
Những khi nông nhàn, người dân sử dụng nguyên liệu tre trúc vốn có sẵn trong xóm làng.
Đang thành vật đựng hay nông cụ để bán hoặc đổi lúa cho bà con quanh vùng.
Bà con ở đây rất tự hào với nghề truyền thống này.
Vì nó không chỉ mang đến nguồn thu nhập, giúp họ thoát nghèo.
Mà còn là nghề ông bà xưa truyền lại cho con cháu bao đời nay.
Năm 2017-2018, cùng với những nghề truyền thống khác ở các địa phương trong tỉnh Kiên Giang.
Nghề đan đác ở ba địa phương kể trên cũng được công nhận là nghề truyền thống.
Không ai nhớ rõ làng nghề này có từ khi nào.
Chỉ biết rằng những cụ lớn tuổi nơi đây được truyền từ ông bà, cha mẹ.
Rồi đến thế hệ của các cụ lại tiếp tục truyền cho con cháu hôm nay.
Đến thăm hợp tác xã Đan Đác Hòa Tân.
Thật may mắn khi được gặp hai cụ bà lão luyện trong nghề đan đác.
Cụ bà Đỗ Thị Quảng, 81 tuổi, đã có gần 60 năm làm nghề đan đát.
Bàn tay gầy gò đã nhăn nheo vì tuổi tác.
Nhưng vẫn thao tác nhanh nhẹn và chính xác từng sợi nan.
Nghề truyền từ ông bà của bà Quảng.
Đến nay tất cả con cháu trong nhà đều biết đan.
và xem đó là một nghề đan đác
Một nghề chính để kiếm sống.
Bà Quảng kể về thời bà còn con gái.
Xóm này ai ai cũng học đan, rộn ràng lắm.
Những đống nang tre, chẻ nhỏ, chất đầy trước mỗi hiên nhà.
Người già lấy đan đác để chuyện trò.
Người trẻ thì vừa làm, vừa vui đùa, tán chuyện.
Ngày đó chưa biết hợp tác xã là gì.
Mà nó đơn thuần chỉ là một cái nghề dân dã.
Giúp người dân có thu nhập.
Các sản phẩm làm xong.
Được các bà, các mẹ mang ra chợ bán.
Chứ không có người đến tận nơi thu mua như bây giờ.
Hồi đời trước là ông nội tôi mần.
Rồi tới cha tôi tới tôi.
Cha truyền con nối đó.
Ông xã này cũng lãnh người.
100, 200 cây cũng không cực gì đâu.
Mần cũng thoải mái vậy đó.
Cũng như trong nhà mình mần gì mần gì.
Thì nghỉ khỏe vậy thôi.
Mà mướn cho mình mà.
Chứ không có cực gì cho lắm.
rồi hộp xã này nè
Vô hợp tác xã này nè, mỗi lần vô hợp tác xã này cũng mừng như vậy nè.
Còn cụ bà Phạm Thị Diễm Lệ.
Cũng đã miệt mài với nghề này hơn 50 năm qua.
Những kỷ niệm vui buồn ngày nào.
Vẫn còn đọng lại trong trí nhớ.
Sau những vết chân chim.
Đã hằn lên khuôn mặt của một người thợ lành nghề.
Còn nhỏ là má bả mần rồi đó.
Thành thử ra là mình mần theo máu.
Mình làm theo má.
Rồi má hồi đó không biết dốt nang rồi này kia.
Thì mình đáp.
Má danh rổ rồi cái mình đáp.
Xong rồi cái sau này lớn lớn lên.
Cái mới tập là giót nang.
Rồi vót năng xong rồi mới tập nứt.
Nứt rồi sau mới là dốt.
Tập dốt dành mấy lần.
Nói vậy đó.
Trải qua nhiều công đoạn.
Từ khâu chọn nguyên liệu.
Sao cho bóng đẹp.
Và chắc cây.
Cho đến việc chẻ ngang.
Mỗi khâu đều có cái khó riêng.
Với người thợ.
Họ không còn cảm giác khó.
Mà chỉ biết say mê làm.
Để có thành phẩm đẹp chắc như thế này.
Người thợ phải thật khéo tay.
Tỉ mỉ trong từng khâu.
Theo chia sẻ của những người làm lâu năm.
Khâu khó thứ nhất là vót vành.
Khó thứ hai là lận.
Vì nếu không làm đều tay.
Không khéo sẽ tạo ra sản phẩm méo mó.
Không đẹp.
Đặc biệt là lặn.
Là một công đoạn cần kết hợp.
Sự khéo léo và sức mạnh.
Lặn vào bên trong.
Vừa khớp tầm của vành.
Nên khá ít người làm được.
Nguyên liệu khá đơn giản.
Dụng cụ cũng là đồ dùng thông thường.
Như dao chặt, dao chẻ.
Dao vóc nang, chắn vành.
Nhưng để làm ra sản phẩm.
Thì cũng không hề đơn giản.
nói ví dụ như bây giờ vót vành

Mà con vót không đều tay.
Thì dành nó méo.
Nó méo là mình núng lại nó không tròn.
Mình vót đều tay cái vành nó mới tròn.
Nó mới tròn mà lần nó mới đẹp.
Rồi vót cái dành là khó.
Điều thứ nhất, điều thứ hai nữa là lần.
Lận không biết lận.
Là lặn không được luôn á.
Chứ không phải giỡn đâu.
Nó khó hai cái điểm đó.
Này là đương Long Mốt.
Còn cái sàn đó đương Long 2.
Cái xề đó cũng đương long hai.
Nếu cái xề đó con không rành đương là con đương không được luôn.
Tại vì cũng như cây dưới cây trên.
Bắt cây dưới cây trên là bắt hai cây một lượt.
Rồi mình mới đương vô.
Tre, nứa được cưa thành đoạn.
Theo mục đích sử dụng.
Như đan sàng, rổ, xề.
Hay cần xé.
Rồi tùy theo độ lớn nhỏ khách yêu cầu.
Tiếp đến cạo sơ lớp vỏ bên ngoài.
Và trẻ nhỏ.
Sau đó cạo bỏ lớp ruột mỏng.
Bám trên bề mặt.
Vứt bỏ ruột.
Lấy lớp da cứng phía bên ngoài.
Nếu làm nang đan.
Còn làm nang đát.
Thì vót cạnh lấy một phần da.
Một phần ruột.
Rồi vuốt thật khéo và cẩn thận.
Nếu không sẽ cắt vào tay.
Ấy vì mà những bàn tay ấy.
Cứ nhanh thoăn thoắt.
Là có ngay một sợi nang thành phẩm.
Trong tích tắc.
Nếu mà để ý là khán giả.
Là cũng mau lắm chứ cũng không có lâu đâu.
Cũng như ở trong nhà làm á.
Thì ngày nào mình cũng tập làm hết.
Thành thử ra nó mau là vậy.
Còn nói thí dụ như nhà mình.
Không có làm, không có ai làm.
Mà mình đi học hàng xóm á.
Thì nó lâu.
Riêng ấp Minh Tân.
Theo thống kê năm 2018.
Cả ấp có diện tích tự nhiên.
Trong đó sản xuất nông nghiệp.
Còn lại là đất vườn rẫy.
Dân số khoảng 500 hộ.
Với hơn 2.200 khẩu.
Đa số bà con sống.
Dựa vào nông nghiệp là chính.
Và nghề truyền thống.
Đan đát tre trúc.
Cái nghề không phụ lòng người.
Khi người dân nơi đây.
Ăn nên làm ra.
Nhờ vào những mặt hàng tre, trúc.
Không tính những đơn hàng lẻ.
Thì 11 thành viên.
Hợp tác xã đan đác.
Đã sản xuất và tiêu thụ.
Gần 8.000 sản phẩm.
Thu về gần 250 triệu đồng.
Bà con xã viên phấn khởi.
Vui mừng vì sản phẩm có đầu ra.
Và cái nghề.
Vẫn được tiếp tục phát huy.
Hợp tác xã tiếp tục sản xuất.
Khoảng 8.000 sề cá cơm.
Cung cấp cho các vùng biển.
Làm nghề sản xuất khô cá cơm.
Tổ đan đác.
Ở xã Minh Hòa.
thành lập từ năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Cho đến năm hai nghìn.
Thành lập ra hợp tác xã Đan Đác.
Khó khăn ngày đầu tìm đơn hàng.
Cho đến khi có đơn hàng đầu tiên.
Của các hộ làm nghề biển.
Ở Hà Tiên.
Đã mang đến lợi nhuận.
Chia cho bà con.
Các thành viên cũng thống nhất.
Là tự mua nguyên liệu rồi làm.
Hợp tác xã làm đầu mối thu mua mang đi bán.
Trong lúc khó khăn.
Nghề này chính là kế sinh nhai.
Của nhiều người dân.
Vậy là mọi người cứ thế học đan.
Những mặt hàng như.
Rổ, rá, sàng, sề.
Đem tiêu thụ khắp vùng.
Không ngờ được thị trường đón nhận.
Có khi làm không kịp.
Giao hàng phải làm cả ngày đêm.
Tôi về bên chồng tôi.
Là 18 năm rồi là.
Học nghề này là tôi làm nghề luôn.
Dịch bệnh không có bán hợp tác xã được.
Chị bán ở ngoài.
Chị làm bán bỏ.
Mới vừa sỏi giá này kia đó.
Thế nhưng khi kinh tế phát triển.
Nhiều hộ dân cũng thay đổi nghề.
Và có những lựa chọn riêng của mình.
Một số hộ vẫn giữ nghề.
Dù đôi khi bị ảnh hưởng.
Nhiều nguyên nhân khách quan.
Nên hàng cũng có phần bán chậm lại.
Nguồn nguyên liệu cũng trở thành.
Một nỗi lo.
Vì càng ngày càng ít.
Mà giá tre, trúc lại khá cao.
Thêm vào đó là.
Sự lấn áp của đồ nhựa.
Tuy không phù hợp bằng đồ đan.
Nhưng chiếm ưu thế.
Bởi kiểu dáng.
Màu sắc đa dạng.
Giá thành lại rẻ hơn.
Tuy nhiên, hiện nay nhiều nhà hàng.
Quán ăn sử dụng các vật dụng này.
để đựng thức ăn.
Nên hàng sản xuất ra vẫn tiêu thụ được.
Nghề gỗ này thì.
Mình làm hoài hoài vậy đó.
Ai thích thì làm.
Thích thì người ta làm.
Cái khác thì người ta làm.
Làm thì cũng có tiền.
Nhưng mà lúc bán đất.
Thì mình đi bán.
Mình bán thì ham lắm.
Mà còn bán ế chán muốn chết luôn rồi.
Với lại cực cái vụ mà.
Mình đi mua trúc, mua tre đồ á.
Dịch bệnh rồi bán cũng không bán chậm.
Nó không bán được nữa.
Mình cũng như mình đương xong rồi.
Mình đem ra cho sỏi giá đồ đó mình bỏ.
Cho người ta. Rồi tới mình vô hợp tác xã thì nó vô tới nhà mình nó lấy, mình đỡ cái cực cái không có đem đi.
Còn mà ta không có.
Không có hợp tác xã nó không có lấy.
Thì mình đi đem ra tới chợ rồi giá sổ.
Mình bỏ mối cho người ta ngoài.
Nghề truyền thống đan đác.
Ở các địa phương.
Đã rộn ràng.
Xuyên suốt hơn trăm năm qua.
Bà con vẫn theo nghề.
Dù trải qua bao thăng trầm.
Có những khi tưởng chừng nghề này.
Đã mai một.
Vì không được ưa chuộng.
Khi các sản phẩm bằng nhựa, inox ra đời.
Thế nhưng mọi thứ lại vực dậy.
Khi nghề đang đát.
Một lần nữa đánh trúng nhu cầu tiêu thụ.
Và thị hiếu.
Cũng như tính năng thân thiện môi trường.
Hơn nữa với các vùng biển đảo.
Người dân sử dụng làm đồ phơi cá.
Hấp cá cơm.
Thì sản phẩm tạo ra thơm ngon.
An toàn hơn hẳn.
Chính vì lẽ đó.
Riêng xã Minh Hòa.
Xuất đi một lượng lớn các loại sề.
Để hấp cá cơm.
Đem lại nguồn thu nhập đáng kể cho người dân.
Ở đây là lãnh cái số rất là nhiều.
một lần là năm trăm linh
500, 1.000, 2.000.
Thành ra mình lấy cái chủ yếu là.
Cái mặt hàng cá cơm.
Là mình làm cái nhân vật chính.
Trước đây thì.
Khi mà chưa có.
Cái bội bông mủ á.
Là mặt hàng Tết mình vẫn có đan bội bông.
Nhưng mà khi mà ra bông mủ ra.
Ra cái bội bông mủ rồi.
Thì mình mới bị không có làm nữa.
Là mình làm được hai mặt hàng.
Còn lại những cái mặt hàng.
Xề đựng rau đồ này kia đó.
Thì mình chỉ cho hộ dân đương.
Để người ta lấy riêng cho người ta thôi.
Cùng là nghề đan đát.
Nhưng sản phẩm tiêu thụ.
Của mỗi nơi mỗi khác nhau.
Mang đậm nét đặc trưng địa phương.
Phù hợp với đời sống.
Thực tế người dân.
Nghề đan cần xé hay sản phẩm.
Thủ công mỹ nghệ để trưng bày.
Để bán làm quà lưu niệm.
Hiện cũng đang trên đà.
Phát triển ổn định.
Ngày nay máy móc có thể sản xuất ra.
Hàng hóa rất nhanh.
Nhiều và đa dạng.
Thế nhưng những sản phẩm làm bằng thủ công.
Vẫn được ưa chuộng.
Cần được giữ gìn và phát huy.
Để giữ hồn làng nghề.
Truyền thống của tỉnh Kiên Giang.